Đầu nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ huyện Núi Thành đặt ra mục tiêu đến năm 2020 trở thành huyện nông thôn mới.
Bước đi cơ bản đầu tiên là phải nâng cao thu nhập cho người dân để có nguồn lực xây dựng nông thôn mới.
Rừng keo của ông Nguyễn Tấn Cự, một người dân của thôn An Thiện, xã Tam Nghĩa đang trong đợt khai thác.
Với chủ trương đầu tư phát triển lâm nghiệp của huyện Núi Thành.
Thì những người nông dân như ông Cự đều được tạo điều kiện để nhận đất trồng rừng sản xuất. Ở đây chúng tôi là thôn An Thiện cũng như Tâm Nghĩa nói chung là cái tiềm năng đất đai rừng nó có 2.500 hecta kéo dài trên cái khu vực của Tâm Nghĩa này. Do đó thì những hộ nào mà có điều kiện nhận đầu tư nhận thì nhận nhiều, người ít nhất là.
Mỗi một năm, ông Cự khai thác 4 hectare rừng, tương đương với 600 tấn gỗ.
Khu rừng của ông còn là nơi tạo công ăn việc làm cho người dân tại địa phương.
Mỗi một tấn gỗ bán cho nhà máy được 1 triệu đồng thì ông chi trả 300.000 đồng cho người lao động.
Bản thân ông cũng thu gần 300 triệu đồng một năm từ trồng rừng. Hàng năm là chúng tôi cũng có tổ công ăn việc làm cho một số lao động. Cái thời điểm là cao nhất nghi khai thác là chúng tôi phải vận động từ 30 quân, như vậy anh em đã thấy là 30 quân. Còn cái thời điểm mà trồng chăm sóc thì lao động sẽ ít hơn.
Bên cạnh trồng rừng, cấp ủy và chính quyền xã Tam Nghĩa còn chủ động lên kế hoạch xây dựng thương hiệu cho sản phẩm nông nghiệp của xã.
Từ đó, các vườn chanh rừng như của gia đình ông.
Châu Thanh Tuấn đang được nhân rộng.
Giống chanh này sau khi được trồng thử đã cho hiệu quả kinh tế cao.
Toàn xã hiện có hơn 10 vườn chanh có diện tích trên 1 hectare và được biết đến với cái tên chanh thơm Tam Nghĩa.

Chanh là mình có được hơi triệu bạc. Mình trừ khô đi, người nông dân đi thì nếu mà đất trống thì mình làm như vậy là có hiệu quả kinh tế cao trong cái đối với người nông dân. Thì so sánh là như gia đình đây là so sánh với một cây chanh thì hơn một sào ruộng, bởi vì tính sào ruộng thì nó quá quá thấp, chi phí nó cao quá. Gia đình ông Tuấn hiện nay có 75 cây mang lại nguồn thu.
Cây chanh cũng đang trở thành cây xóa đói giảm nghèo ở Tam Nghĩa. Chúng tôi tập trung vào cái tiêu chí số 10 là tiêu chí thu nhập của người dân để đảm bảo lòng cái nòng cốt cho tất cả các tiêu chí tiếp theo để rồi có cái đà phát triển. Thì qua.
Việc mà chúng tôi tập trung vào cái tiêu chí thu nhập đấy, thứ nhất là hướng dẫn cho nhân dân tổ chức học lớp nghề để đào tạo nghề trong nông thôn. Cái tỷ lệ đào tạo nghề hiện nay trong nông nghiệp.